Đề cập đến những ưu tiên về chính sách đối nội trong 100 ngày đầu tiên lên nắm quyền.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vẫn bảo lưu quan điểm từ khi tranh cử có liên quan đến các lĩnh vực năng lượng.
Các quy định trong chính phủ, an ninh quốc gia, vấn đề nhập cư và cải cách đạo đức của các quan chức chính phủ.
Ông Trump khẳng định sẽ bảo vệ việc làm cho người dân Mỹ và sẽ điều tra những vụ lạm dụng chương trình xin cấp thị thực.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới người lao động Mỹ.
Trong lĩnh vực năng lượng, sẽ bỏ một số hạn chế trong sản xuất dầu khí, đá phiến và than đá.
Tạo ra hàng triệu việc làm trả lương cao, thúc đẩy lĩnh vực dầu khí sử dụng trở lại than đá.
Về an ninh quốc gia, ông Trump sẽ yêu cầu Bộ Quốc phòng và Tổng tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Xây dựng một kế hoạch toàn diện để bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng của Mỹ trước các vụ tấn công dưới mọi hình thức.
Trong đó có tấn công mạng.
Ngoài ra, ông Trump cũng cam kết loại bỏ các quy định cũ nhằm ngăn chặn nạn quan liêu trong chính phủ.
Và sẽ áp đặt lệnh cấm đối với các quan chức trong cơ quan hành pháp trở thành những người vận động hành lang.